Thông tin từ Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết cơ quan cảnh sát điều tra vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đặng Đình Vượng.
Sinh năm 2006, trú tại thành phố Hà Tĩnh về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào tối ngày 17 tháng 1, tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh làm nhiệm vụ trên tuyến đường Hà Huy Tập, thành phố Hà Tĩnh.
Thì phát hiện một mô tô di chuyển với tốc độ cao nên đã ra tín hiệu để phương tiện giảm tốc độ.
Tuy nhiên, người điều khiển phương tiện không chấp hành hiệu lệnh, tiếp tục điều khiển xe với tốc độ cao rồi đâm vào thiếu tá Hồ Sĩ Tích, cán bộ phòng cảnh sát giao thông công an Hà Tĩnh.
Hậu quả, thiếu tá Tích bị thương nặng. Lực lượng công an đã đưa đối tượng Đặng Đình Vượng về cơ quan công an để làm việc.
Vượng khai nhận 17 tuổi, chưa có bằng lái xe. Do lo sợ sẽ bị lực lượng cảnh sát giao thông xử lý nên Vượng đã có suy nghĩ sẽ không chấp hành hiệu lệnh vượt qua chốt cảnh sát giao thông.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định vừa bắt giữ đối tượng Đào Trường Sơn, 36 tuổi, trú tỉnh Ninh Bình, theo quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội giết người.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, Đào Trường Sơn là đối tượng chính tham gia trong một vụ án giết người xảy ra tại địa bàn thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định vào tháng 5 năm
Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn khỏi địa phương nên đã bị cơ quan công an ra quyết định truy nã.
Quá trình xác minh truy tìm dấu vết đối tượng, các trinh sát phát hiện Sơn đang lẩn trốn tại xã Lộc Ngãi, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng nên đã tổ chức kế hoạch truy bắt.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Đào Nguyên Nghị, 42 tuổi, trú quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào tối ngày 13 tháng 9 năm 2022, Nghị liên lạc với một công ty có địa chỉ tại quận Thanh Khê.
Để hỏi thuê xe ô tô. Sau khi thuê được xe, Nghị đã nảy sinh ý định đem xe đi cầm cố.
Nghị liên lạc với Phạm Thị Ngọc Ánh, chú tại quận Sơn Trà để thế chấp xe ô tô và vay mượn 700 triệu đồng.
Đến hạn không thấy Nghị trả tiền và cũng không liên lạc được, bà Ánh đã trình báo sự việc với cơ quan công an.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Đào Nguyên Nghị 12 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Một vụ hỏa hoạn vừa xảy ra tại tầng 3 của một ngôi nhà ở Định Công Hạ, phường Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Vào tối ngày 19 tháng 1, tại khu vực phường Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã xảy ra đám cháy bốc lên từ tầng cao ngôi nhà 4 tầng.
Nhận được tin báo, công an quận Hoàng Mai và các lực lượng khác đã đến tri viện.
Tuy nhiên, khi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy có mặt, đám cháy đã nhanh chóng được khống chế bởi tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và người dân trong khu vực.
Ngay khi đến hiện trường, công an phường Định Công đã lao vào đám cháy đưa cụ bà 82 tuổi ra ngoài an toàn.
Chủ nhà bị bỏng nhẹ ở tay do tham gia chữa cháy và nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng làm rõ.
Phan Văn Bách sinh năm 1975, trú tại phường Trung Tự, quận Đống Đa, Hà Nội đã bị cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hà Nội ra quyết định khởi tố về tội làm tàng trữ phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Cụ thể, cơ quan an ninh điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phan Văn Bách.
Có địa chỉ trên về tội làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, quy định tại Điều 117 Bộ Luật Hình sự.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội phê chuẩn, hiện vụ án đang được điều tra làm rõ.
Tiếp tục với những thông tin khác, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã lên lịch xét xử vụ án về tội gây rối trật tự công cộng và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức do bị cáo Trần Thị Ngọc Trinh và bị cáo Trần Xuân Đông, chú Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện.
Dự kiến vụ án này sẽ được đưa ra xét xử vào ngày 2 tháng 2 tới.
Trong vụ án này, Viện Kiểm sát Nhân dân Tp Hcm truy tố Ngọc Trinh về tội gây rối trật tự công cộng. Đối với Đông, bị cáo này bị truy tố về hai tội gây rối trật tự công cộng và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, Ngọc Trinh và Trần Xuân Đông đã tổ chức thực hiện việc điều khiển xe mô tô 59A11588 lưu thông biểu diễn trên đoạn đường D15 khu công nghệ cao, phường Tăng Nhơn Phú B, thành phố Thủ Đức với các động tác lái xe nguy hiểm, tư thế phản cảm, không mặc đồ bảo hộ.
Việc biểu diễn này được quay video, sau đó biên tập lại rồi đăng tải lên mạng xã hội, gây ảnh hưởng sâu đến an ninh trật tự trên không gian mạng, ảnh hưởng tiêu cực đến nhận thức, lối sống và văn hóa ứng xử của giới trẻ.
Ngọc Trinh bị truy tố với khung hình phạt từ 2 đến 7 năm tù và có tình tiết giảm nhẹ là thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang vừa phối hợp với Công an tỉnh Lào Cai và các đơn vị nghiệp vụ triệt phá đường dây vận chuyển.
Mua bán trái phép chân ma túy liên tỉnh với số lượng lớn. Vào lúc
4 giờ ngày 18 tháng 1, tại khu vực thôn Cầu Thủy, thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang, các đơn vị đã tiến hành bắt quả tang đối tượng Tráng Xeo Sình, sinh năm 1991, quê quán thị trấn Cóc Pài, huyện Xín Mần, hiện đang thường trú tại xã Xuân Hòa, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai, khi đối tượng đang vận chuyển trái phép chân ma túy đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ trên người của Sình gồm một bánh dạng khối hình chữ nhật và ba gói ni lông có chứa các viên nén. Bước đầu Sình khai nhận số tăng vật trên là một bánh heroin, khối lượng là 351,5 gram và 18.000 viên ma túy tổng hợp, khối lượng là gần 1,68 kg.
Trên đường đi vận chuyển tiêu thụ. Ngoài ra, cơ quan công an đang tạm giữ một đối tượng khác có liên quan đến đường dây này. Vụ án đang tiếp tục được mở rộng điều tra. Công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An vừa bắt quả tang đối tượng Nguyễn Đình Lĩnh, sinh năm 2005, trú tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc, về hành vi tàng trữ hàng cấm, thu giữ 20 quả pháo tự chế có khối lượng 17 kg. Cụ thể, vào khoảng 20 giờ ngày 17 tháng 1 năm 2024, tại xóm Đức Thọ, xã Hưng Lộc, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, tổ công tác công an